Sinh của một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Hàng Hoàng Hóa. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng phối hợp.
Với chính quyền địa phương và người dân tích cực tìm kiếm ba em còn mất tích. Với hành vi cố ý gây thương tích, Phạm Văn Hiểu trú tại huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre vừa bị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thạnh Phú tiến hành khởi tố và bắt tạm giam. Tối ngày 12 tháng 4, Phạm Văn Hiểu và Trần Trung Dũng cùng trú tại xã An Thuận xảy ra mâu thuẫn đánh nhau được người dân can ngăn. Khoảng 30 phút sau, Dũng điều khiển xe mô tô đến nhà tìm Hiểu thì bị Hiểu dùng hai con dao đuổi chém liên tiếp nhiều nhát vào người gây thương tích. Sau đó Hiểu bỏ vào nhà, còn Dũng thì được mọi người đưa đi bệnh viện với thương tích trên 50%. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thạnh Phú đã tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án, đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Đỗ Văn Đồng, trú tại huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, Đỗ Văn Đồng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Taiyo Japan quốc tế, địa chỉ tại số 36 Phạm Hùng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để giao dịch việc thu nhận hồ sơ của các lao động.
Mặc dù công ty không được cấp phép hoạt động dịch vụ đưa người Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài, nhưng đối tượng đã thu của mỗi lao động từ 25 đến 160 triệu đồng tiền cọc, đồng thời lên mạng lấy hồ sơ giả, xác nhận tư cách lưu trú, chỉnh sửa ảnh, ngày tháng năm sinh, họ tên, rồi gửi cho các bị hại để tạo lòng tin.